Trong những ngày qua, có khá nhiều thông tin về việc gần 20.000 viên thuốc điều trị bệnh bạch cầu mạn dòng tủy.
Tại Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp Hcm và một số lượng thuốc điều trị ung thư gan và thận.
Tại Bệnh viện Ung Bướu tp Hcm bị tiêu hủy do hết hạn sử dụng.
Trong khi rất nhiều bệnh nhân đang rất cần từng viên thuốc để duy trì sự sống.
Thì sự việc này đã khiến cho dư luận không khỏi bức xúc.
Nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến các bệnh viện trên để tìm hiểu sự việc.
Theo đó, từ tháng 7 năm 2013 là thời điểm Bệnh viện Truyền máu Huyết học Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được thư tặng thuốc Taxina từ nhà sản xuất, nhưng đến 4 tháng sau, cuối tháng 11 năm 2000.
Bệnh viện này mới nhận được bộ chứng từ để đi làm các thủ tục xin phép đủ các cấp có thẩm quyền.
Gồm Sở Y tế, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố, Cục Quản lý Dược, Sở Tài chính, vân vân.
Đúng một năm sau, vào ngày 27 tháng 7 năm 2014, lô thuốc trên đã về tới Tân Sơn Nhất.
Nhưng khi đó Chi cục Hải quan thành.
Hồ Chí Minh không đồng ý cho bệnh viện tiếp nhận lô hàng thuốc viện trợ do hạn dùng thực tế của lô thuốc này còn dưới 12 tháng.
Bệnh viện sau đó đã tiếp tục gửi công văn trình lên Bộ Y tế, Sở Y tế và Cục Hải quan để xem xét hỗ trợ giải quyết.
Mãi đến ngày 13 tháng 8 năm 2014, bệnh viện mới nhập kho lô thuốc trên.
Như vậy là cần tới một năm một tháng, lô thuốc tặng trên mới chính thức được nhập vào kho của bệnh viện để chuyển cho bệnh nhân.
Thường thì cái thuốc hiện tại hiện trợ thì chúng tôi nhập thì chỉ trong vòng khoảng trung bình 3 tháng thôi.
Nhưng đối với chương trình này chúng tôi phải làm thủ tục rất là phức tạp.
Tại đây là cái thuốc đầu tiên, chương trình đầu tiên mất gần 12 tháng mới về Việt Nam.
Đó là lý do thứ nhất.
Lý do thứ hai là cái lô thuốc mà viện trợ của công ty thì đây là cái lô viện trợ đầu tiên.
Thì họ cũng viện trợ đối với những cái thuốc cái đát cũng không được xa.
Bên cạnh đó, quy định tham gia chương trình Taxi nhà Copay là cùng chi trả chứ không phải là cấp miễn phí.
Nên người bệnh phải chi trả khoảng 42 triệu đồng cho phần thuốc chỉ còn hạn là 10 tháng.
Chính vì thế chỉ còn 26 trên 50 người bệnh của chương trình đủ điều kiện kinh tế tham gia chương trình này và được dùng thuốc.
Lãnh đạo Bệnh viện Truyền máu Huyết học thành phố cho biết, giá trị số thuốc viện trợ phải tiêu hủy.
Tính theo đơn giá vào thời điểm tiếp nhận năm 2015 là gần 3,9 tỷ đồng, chứ không phải là gần 14 tỷ đồng.
Chưa hết, tại bệnh viện Ung Biếu Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị này cũng đã phải tiêu hủy 267 viên thuốc Nesava.
Được viện trợ để điều trị ung thư gan và thận, trị giá hơn 250 triệu đồng do hết hạn sử dụng.

chưa hết tại bệnh viện ung biếu tp hcm đơn vị này cũng đã phải tiêu hủy hai trăm sáu mươi bảy viên thuốc nesava được viện trợ để điều trị ung thư gan và thận trị giá hơn hai trăm năm mươi triệu đồng